Thưa quý vị, ngay sau khi Ủy ban Nhân dân huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, Công an huyện Cao Lãnh đã tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 7.
Qua đó nhắc nhở và lập biên bản 40 trường hợp không tuân thủ quy định giãn cách xã hội.
Với mục đích tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ.
Về cách ly toàn xã hội và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Cao Lãnh đã tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 7.
Phục vụ phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn huyện.
Qua đó, công an huyện đã phát hiện nhắc nhở 28 trường hợp và lập biên bản xử phạt hành chính 12 trường hợp.
Người vi phạm về các lỗi như đi ra ngoài đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Không đeo khẩu trang, tụ tập quá hai người nơi công cộng.